Trong quá trình làm nhiệm vụ tại xã Dìn Chin, huyện Mường Khương, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Sùng Thị Chú, sinh năm 1985, trú tại thôn Nàn Tiểu Hồ, xã Tung Trung Phố, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, đối tượng Chú khai nhận được người đặt hàng mua ba bánh ma túy với giá là 130 triệu đồng một bánh.
Chú đã mua ba bánh ma túy trên với giá là 120 triệu đồng một bánh, mang về để bán kiếm lời.
Khi đang trên đường mang ma túy đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Theo kết luận giám định của phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Lào Cai, toàn bộ vật chứng thu giữ của Sùng Thị Chú là 1057,6.
công an tỉnh lạng sơn vừa phát hiện vụ trồng gần năm trăm linh cây thuốc viện trong vườn của nhà người dân
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện vụ trồng gần 500 cây thuốc phiện trong vườn của nhà người dân.
Vào ngày mười tháng 1, công an xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực thôn Khòn Pát, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Phát hiện trong vườn nhà Ngô Thế Hùng có trồng hai luống cây màu xanh nghi là cây thuốc phiện.
Tổ công tác đã mời đại diện chính quyền địa phương, người chứng kiến để lập biên bản ghi nhận sự việc và thu giữ toàn bộ vật chứng là 451 cây để xử lý theo quy định.
Tại cơ quan công an, Ngô Thế Hùng khai nhận số cây trên là cây thuốc phiện tự trồng trong vườn nhà của mình với mục đích để phục vụ nhu cầu cá nhân.
Liên quan đến sai phạm xảy ra tại cụm dân cư vượt lũ thị trấn Cây Dương, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, Công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bắt tạm giam ông Trần Văn Thắng.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Phụng Hiệp, ông Trần Không Giận, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Phụng Hiệp và Nguyễn Thanh Diện, Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại cụm dân cư vượt lũ thị trấn Cây Dương vào ngày 24 tháng 11 năm 2023. Qua thời gian điều tra thu thập chứng cứ.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hậu Giang xác định trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2015, các bị can Trần Văn Thắng, Trần Công Giận và Nguyễn Thanh Diện, Chủ tịch, Phó Chủ tịch Hội đồng bình xét hộ dân vào cụm dân cư vượt lũ, huyện Phụng Hiệp đã có nhiều sai phạm trong việc xét cấp các hộ vào cụm dân cư vượt lũ thị trấn Cây Dương, dẫn đến 69 trường hợp tương đương là 69 nền được cấp sai đối tượng, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước là hơn 3,5 tỷ đồng.
Trong ngày 11 tháng 1, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang cũng thực hiện lệnh khám xét nơi làm việc, nơi ở của bị can Dận, Diện và Thắng. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề, sử dụng công nghệ cao với số tiền giao dịch hơn 500 triệu đồng, tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Đường dây này do Nguyễn Thị Sơn trú tại thành phố Vinh cầm đầu.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, các đối tượng.
Sử dụng số điện thoại không chính chủ, lập tài khoản mạng xã hội như Telegram, Zalo, Facebook để nhận và chuyển tin nhắn lô đề.
Sau khi thu thập các tài liệu chứng cứ, vào ngày 4 tháng 1, Công an tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án triệt xóa đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề sử dụng công nghệ cao và bắt giữ 12 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 14 điện thoại di động, 5 thẻ ngân hàng và nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu, Công an tỉnh Nghệ An đã chứng minh được số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc trong ngày 4 tháng 1 năm 2024 là hơn 500 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau 10 ngày xét xử vào chiều ngày hôm nay 12 tháng 1, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tuyên phạt 38 bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty Việt Á, Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh các tỉnh, thành phố.
Tám bị cáo bị tuyên án về 6 nhóm tội danh đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định đây là vụ án điển hình cho lợi ích nhóm, nhóm lợi ích và thông đồng câu kết tham nhũng có hệ thống.
Trong suốt quá trình diễn ra phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn nhận tội, lời khai cơ bản phù hợp với kết luận điều tra cũng như cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố.
Giả danh cảnh sát hình sự để cướp xe mô tô của người đi đường, bốn đối tượng đã bị công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An bắt giữ.
Vào ngày 22 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Bến Lức nhận được trình báo của một người dân về việc bị bốn đối tượng chặn đầu xe.
Cảnh sát hình sự yêu cầu kiểm tra giấy tờ với lý do nghi vấn vận chuyển hàng cấm, đồng thời thu một điện thoại và yêu cầu về đồn để xử lý.
Tuy nhiên khi đến đoạn đường vắng, các đối tượng đã cướp xe của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Qua điều tra, công an huyện Bến Lức đã phối hợp với công an xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Bắt hai đối tượng là Thạch Hoài Biển và Dương Long cùng chú tỉnh Sóc Trăng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ thêm Lý Thái Nguyên và Thạch Thị Xin Vôn, trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Liên quan đến nhóm đối tượng gian cảnh lừa bán hòn đá hủy diệt sắt, chiếm đoạt hơn 2,1 tỷ đồng.
Mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá bắt giữ 5 đối tượng.
Ngày hôm qua, thêm một đối tượng là Đào Văn Lắm, trú tại huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã ra đầu thú.
Cơ quan công an xác định Đào Văn Lắm lấy tên giả là Quốc.
Đóng vai cháu của Võ Trung Trực, giúp sức cho Trực và được trả công 90 triệu đồng.
Như vậy đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ tổng cộng 6 đối tượng.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện còn hai đối tượng là Trần Thị Hạnh và Lê Hoàng Long đang bỏ trốn.
Cơ quan công an kêu gọi các đối tượng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng.
Một đường dây sản xuất.
Và phân phối sữa bột, thực phẩm và thực phẩm chức năng kém chất lượng vừa bị triệt phá.
Đây là đường dây có quy mô lớn với mạng lưới trên toàn quốc.
Kiểm tra một kho hàng của công ty cổ phần sản xuất thực phẩm công nghệ cao NTC 3 Food ở Hà Nội.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều loại sản phẩm như sữa bột dinh dưỡng cho trẻ em.
Thực phẩm thảo dược, thực phẩm chức năng, trang thiết bị y tế.
Theo thông tin ban đầu, hầu hết các sản phẩm đều có chất lượng kém so với công bố.
doanh nghiệp này có dây phép hoạt động từ năm hai nghìn mười sáu
Các nhà xưởng chủ yếu đặt tại huyện Gia Lâm và Đông Anh của Hà Nội.
Hiện cơ quan công an đã ghi nhận hiện tượng tẩy xóa hạn sử dụng của nhiều sản phẩm do nước ngoài và trong nước sản xuất.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện một ô tô tải do Lê Đức Mong.
Trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam điều khiển, đang vận chuyển gần 2.150 chai rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại tuyến đường tránh Nam Đông Hà.
Thuộc địa phận xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tổ công tác công an huyện tiến hành dừng kiểm tra đối với xe ô tô do Lê Đức Mong điều khiển.
Đi cùng xe có Trần Thị Tuyết Lan, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị và cũng chính là chủ hàng.
Gần 2.150 chai rượu các loại được phát hiện trên xe đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lan khai nhận toàn bộ số rượu này được thu mua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, sau đó mang ra Bắc tiêu thụ.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao ngày càng tinh vi và xảo quyệt với nhiều phương thức và thủ đoạn khác nhau.
Nay xuất hiện thủ đoạn mới, đó là công ty tư vấn luật hỗ trợ lấy lại tiền cho nạn nhân bị lừa đảo.
Cơ quan chức năng đã phát đi cảnh báo người dân nêu cao tinh thần cảnh giác, tránh bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gần đây, xuất hiện nhiều trang Facebook quảng cáo với nội dung hỗ trợ các nạn nhân bị lừa đảo qua mạng.
Hỗ trợ lấy lại tiền bị treo trên các sàn điện tử, vay online.
Công an thành phố Huế cảnh báo đây là thủ đoạn lừa đảo mới, nếu mọi người không cảnh giác sẽ bị các đối tượng tiếp tục lừa đảo.
Mới đây, một người phụ nữ sinh năm 1973 trú tại phường Vĩ Dạ, thành phố Huế đến trình báo công an.
Trước đó, chị đăng ký cho con thi IELTS qua mạng thì bị đối tượng xấu dùng nhiều chiêu trò lừa đảo với số tiền hơn 90 triệu đồng.
Xuất phát từ nhu cầu lấy lại số tiền bị lừa đảo trên và thông qua Facebook.
Chị nhận được một trang quảng cáo.
Công ty luật hỗ trợ lấy lại tiền đã bị lừa, bị treo.
Người phụ nữ đã nhờ công ty này giúp lấy lại số tiền bị lừa đảo.
Các đối tượng đưa ra những lời hứa chắc chắn sẽ lấy lại được số tiền bị lừa.
Vì vậy, nạn nhân đã nhiều lần chuyển tiền với số tiền là gần 25 triệu đồng vào tài khoản của các đối tượng.
Nó nói tôi là luật sư, tôi đã từng làm bao nhiêu người lấy lại tiền rồi.
Nó đưa vào Face, nó đưa vào Zalo, đưa vào nhóm.
Thì có nhiều người đã mất 100 triệu lấy lại được.
Có người 101 triệu và người.
Đưa vào là 4 người.
Thì chị điện thoại mấy người kia, mấy người kia nói: "Em lấy được rồi chị ơi, em lấy được."
Thực ra đó là ảo hết.
Một nhóm, một tạo lên một nhóm để nó đánh lừa chị.
Cũng thủ đoạn này, mới đây ngày 6 tháng 11 năm 2000.
Một người phụ nữ trú tại phường Kim Long đã bị các đối tượng lừa 16 triệu đồng.
Ngày 8 tháng 11, anh Hồ Mộng Tú trú tại huyện Phú Vang trình báo bị lừa gần 9 triệu đồng.
Và một người đàn ông trú tại phường Phú Thượng.
Các đối tượng thường tạo lập các cái trang web, các cái trang mạng xã hội mạo danh các cái cá nhân tổ chức có uy tín như là văn phòng luật sư, ngân hàng, các cái cơ quan chức năng nhà nước với lời quảng cáo rằng là có khả năng hỗ trợ bị hại lấy lại được tiền bị lừa. Thông qua các cái kênh thông tin này, đối tượng tiếp cận.
Ngoài các thủ đoạn trên, một số thủ đoạn mà nhiều người bị lừa đảo khác.
Như giả danh nhân viên ngân hàng, mở thẻ tín dụng.
Tuyển cộng tác viên bán hàng cho Shopee, Lazada, Tiki.
Hách Facebook, Zalo, nhắn tin gọi điện thoại nhờ chuyển tiền vào tài khoản.
Giả danh cán bộ cơ quan chức năng như công an, viện kiểm sát.
Đề nghị người dân hết sức nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tránh bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
trong ngày đầu tiên của đợt kiểm soát
Điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn hai nghìn hai mươi bốn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện 2.393 tài xế vi phạm về nồng độ cồn.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc trong ngày hôm qua.
Ngày 11 tháng 1 đã phát hiện xử lý 10.322 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 23 tỷ 383 triệu đồng, tạm giữ 97 xe ô tô.
xe mô tô, 124 phương tiện khác và tước 2.219 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó riêng đối với vi phạm nồng độ cồn.
Lực lượng chức năng đã xử lý 2.393 tài xế.
Vi phạm tốc độ là 2.185 trường hợp.
Vi phạm quá tải quá khổ là 246 trường hợp.
Số tài xế bị phát hiện liên quan đến ma túy có 22 trường hợp.